Ủy ban nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ khánh thành thông xe cầu dân sinh Phú Hữu, nối liền hai xã Phú Hữu và Phú Tân của huyện Châu Thành.
Đây là một trong 19 công trình được tỉnh chọn khởi công khánh thành chào mừng ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Cây cầu có chiều dài 232 m, rộng 6 m, có tải trọng 5 tấn với tổng mức đầu tư là 33 tỷ đồng.
Đây là cây cầu đầu tiên được thực hiện bằng hình thức BOT trên địa bàn huyện, do Ủy ban Nhân dân huyện Châu Thành làm chủ đầu tư.
Với 100% nguồn vốn của nhà đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn BOT Phú Hữu.
Sau buổi lễ này, nhà đầu tư sẽ thực hiện các thủ tục và thu phí qua cầu đúng theo quy định của tỉnh và pháp luật hiện hành.
Với thời gian khai thác là 20 năm, sau đó bàn giao lại cho Ủy ban Nhân dân huyện Châu Thành quản lý.